Giảm thời gian, giảm nhân sự và quan trọng là giảm áp lực, tránh được cảnh người người chen chúc nộp hồ sơ.
Đây là hướng đi của thành phố Hồ Chí Minh trong việc đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính, khuyến khích thực hiện dịch vụ công trực tuyến mức độ 3 4.
Và trong bối cảnh dịch Covid-19, thực hiện giãn cách xã hội, với những thủ tục hành chính cấp bách không thể chờ đợi.
Thì các cơ quan hành chính vẫn tiếp nhận và giải quyết.
Tuy nhiên, việc nhận và trả kết quả chủ yếu thông qua dịch vụ bưu chính công ích.
Khi mà thay đổi theo cái hướng mà.
Điện tử hóa như thế này thì người dân được hưởng lợi rất là nhiều.
Đa số những người dân hiện tại thì tầng lớp trẻ rất là lớn và sử dụng cái công nghệ coi là smartphone rất là nhiều.
Thì mọi người có cái thời gian hạn chế ra đường.
Thứ hai là khi mà mình triển khai cái dịch vụ đăng ký công thông qua điện tử như thế này thì rất là tốt.
Mọi người có thể đăng ký thao tác trực tiếp ở trên điện thoại hoặc là máy tính của mình.
Đăng ký với những cơ quan nhà nước.
Mà cung cấp những dịch vụ tiết kiệm thời gian hơn so với trước đây.
Năm 2019, hồ sơ thủ tục hành chính tại các sở, ban ngành, quận huyện, phường xã thị trấn của tp Hcm.
Giải quyết lên đến gần 21,4 triệu hồ sơ.
Hồ sơ giải quyết trực tuyến mức độ 3 4 hơn 6 triệu hồ sơ.
Có 3,8 triệu hồ sơ được tiếp nhận, trả kết quả qua dịch vụ bưu chính công ích.
Và việc làm này đã được Bộ Nội vụ ghi nhận.
Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương có số lượng thực hiện cao nhất.
Trong thời gian này, Bưu điện cũng vẫn đang huy động toàn bộ lực lượng để phục vụ việc chi trả lương hưu.
Và chi trả chính sách người có công tại địa chỉ của người dân.
Thì trước đây thì cái việc chi trả này mình đang tổ chức chi trả tại các điểm của bưu cục hoặc là các phường xã.
Tuy nhiên là do cái việc cách ly xã hội như thế này thì Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo là bưu điện.
Phải tổ chức lực lượng huy động toàn bộ để trả cho đối tượng hưởng.
Thì với người có công thì mình có 45.000 đối tượng.
Và đối với lương hưu thì mình có 105.000 đối tượng.
Thì với 150.000 đối tượng mà phải chi trả tại nhà trong cái thời gian quy định của thành phố là phải hết tháng 4 là mới xong.
Thì thật sự là bưu điện cũng phải nỗ lực rất là nhiều.
Bên cạnh đó vẫn phải sắp xếp một lực lượng để phục vụ cái nhu cầu của người dân và doanh nghiệp.
Thưa quý vị và các bạn, dịch vụ bưu chính công ích được thực hiện theo nghị quyết của Chính phủ.
Chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố, góp phần vào việc thực hiện các chương trình cải cách thủ tục hành chính.
Nâng chỉ số cải cách hành chính.
Hướng tới xây dựng thành phố thông minh.
Tuy nhiên, cần có sự phối hợp nhiều hơn giữa các sở ngành quận huyện với Bưu điện thành phố.
Để cung cấp danh mục chi tiết về thành phần hồ sơ đối với các thủ tục hành chính.
Nhằm hướng tới sự tiện lợi nhất cho người dân, không chỉ nội thành mà cả người dân ở xa.
Chỉ cần thao tác trên điện thoại như thế này, người dân đã có thể biết được những thông tin về địa chính.
Thông qua ứng dụng của Sở Tài nguyên Môi trường thành phố.
Ứng dụng thông tin quy hoạch tp hcm, cung cấp dưới dạng bản đồ hình ảnh các thông tin quy hoạch sử dụng đất.
Quy hoạch giao thông, quy hoạch cao độ nền với quy mô trên toàn địa bàn thành phố.
Vì trước đây thì khi mà người dân muốn kiểm tra cái thông tin gì liên quan đến ngôi nhà của mình.
Thì bắt buộc phải liên hệ bên Sở Tài nguyên Môi trường của quận hoặc là của huyện hoặc là của thành phố.
Thì mình mới có thể kiểm tra được cái thông tin đó. Thì thay vì vậy thì bây giờ chính quyền thành phố kết hợp với.
Các cơ quan liên quan thì mình triển khai những cái ứng dụng online tích hợp, cung cấp những cái ứng dụng đó.
Thì có thể tích hợp trên cái điện thoại của mình hoặc là trên những cái máy tính.
Trong nhiều ngành, lĩnh vực cụ thể, nhiều thông tin đã được cung cấp cho người dân thông qua cổng thông tin.
Hoặc ứng dụng trên điện thoại di động. Chính quyền tp Hcm tập trung chuyển đổi mạnh mẽ trạng thái ứng dụng công nghệ thông tin.
Của bộ máy chính quyền thành phố, đáp ứng các mục tiêu chiến lược của một đô thị thông minh.
Quá trình chuyển đổi thực hiện từng bước để đến năm 2025, thành phố Hồ Chí Minh đồng bộ, liên thông cho các hệ thống thông tin.
Khai thác tối đa công nghệ mới và nguồn lực xã hội để phục vụ cho phát triển, phục vụ cho người dân và doanh nghiệp.
Trong năm 2020, Thành phố Hồ Chí Minh tập trung hoàn thiện thể chế, nền tảng kết nối, chia sẻ dữ liệu theo kiến trúc chính quyền điện tử.
Thực hiện nhanh quá trình chuyển đổi số để xây dựng chính quyền số, quy chế tích hợp và vận hành kho dữ liệu dùng chung.
Đồng thời nghiên cứu xây dựng phương án kết nối cơ sở dữ liệu hiện có của thành phố với cơ sở dữ liệu của các bộ ngành.
Triển khai đảm bảo được cái tiến độ thực hiện giai đoạn 1 các cái trung tâm, các cái cấu phần quan trọng của các cái cấu phần trọng tâm của đề án đô thị thông minh.
Xây dựng cái kho dữ liệu dùng chung và hệ dữ liệu sinh thái, hệ dữ liệu mở. Thì hiện nay thành phố cũng đã thành lập cái quy chế khai thác.
Kho dữ liệu này. Và hiện nay cái kho dữ liệu này được đặt ở tại công viên phần mềm Quang Trung.
Trong cái quá trình thực hiện năm cải cách hành chính đó, thì thành phố cũng đã triển khai nhiều cái đoàn để kiểm tra về trách nhiệm người đứng đầu.
Trong cái việc thực hiện cái năm chủ đề năm là năm đột phá cải cách hành chính.
Việc tổ chức khai thác kho dữ liệu dùng chung nhằm phục vụ công tác quản lý, điều hành của thành phố.
Cung cấp các tiện ích khai thác dữ liệu hỗ trợ người dân và doanh nghiệp.
Thực hiện kiến trúc chính quyền điện tử trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Gắn bó chặt chẽ với xây dựng thành phố Hồ Chí Minh trở thành đô thị thông minh.
Thành phố triển khai đồng bộ ứng dụng công nghệ thông tin trong cơ quan nhà nước.
Nhằm thực hiện quá trình chuyển đổi số, hướng đến xây dựng chính quyền số.
Và đáp ứng các mục tiêu chiến lược của Thành phố Hồ Chí Minh về phát triển thành một đô thị thông minh. Quý vị thân mến,
Họp sẽ được số hóa chuyển đến các thành viên dự họp để nghiên cứu trước.
Các câu hỏi thảo luận sẽ được tổng hợp, chuẩn bị dự thảo kết luận.
Các thành viên đang dự họp có thể truy cập tức thời nhiều tài liệu liên quan đến nội dung họp.
Sau khi họp xong, các kết quả biểu quyết, ý kiến, chỉ đạo, kết luận.
Sẽ được tổng hợp và thông báo đến các đơn vị cá nhân liên quan.
Còn với ứng dụng giao việc tức thời nhắc việc thông minh.
Lãnh đạo thành phố có thêm một thư ký ảo giúp thống kê, phân loại công việc.
Lên lịch và nhắc việc tự động.
Các ứng dụng này có tính thiết thực, hữu hiệu, phục vụ công tác quản lý.
Điều hành của lãnh đạo thành phố, lãnh đạo các sở, ban ngành, quận huyện.
Việc đưa vào sử dụng sẽ chuyển phương thức làm việc từ văn bản giấy.
Sang môi trường điện tử, góp phần rút ngắn thời gian và nâng cao chất lượng các phiên họp.
Tăng tính kịp thời, hiệu quả trong xử lý công việc, quản lý điều hành của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Thưa quý vị, xây dựng thành phố thông minh chính là cách mỗi địa phương sẽ giải quyết những vấn đề đô thị.
Thông qua đô thị thông minh, bản thân người dân, tổ chức sẽ phát huy tối đa năng lực của mình.
Là chủ thể sáng tạo, đồng thời người dân sẽ giám sát thực hiện, xã hội phát triển có kiểm soát.
Chuyên mục của chúng tôi rất mong nhận được sự đồng hành của quý vị khán giả.
Những hiến kế của quý vị về giải pháp xây dựng đô thị thông minh.
Cũng như những phản ánh thực trạng từ cơ sở, mong được gửi về qua hộp thư.
Đô thị thông minh thnd@gmail.com.
Quý vị cũng có thể xem lại nội dung này trên website nhândântv.vn.
Xin cảm ơn sự quan tâm của quý vị.
hẹn gặp lại quý vị trong chuyên mục này vào hai mươi h hai mươi phút thứ năm tuần sau
xin kính chào tạm biệt